Trước tình hình thiệt hại nặng nề do mưa lũ gây ra, tỉnh Yên Bái đã tiến hành bố trí tái định cư khẩn cấp.
Cho những hộ dân có nhà bị cuốn trôi, sập đổ hoàn toàn, nhanh chóng giúp người dân ổn định lại đời sống.
Hoang tàn và đổ nát là những gì còn sót lại đối với gia đình ông Lò Văn Muồn cùng nhiều hộ gia đình.
Tại bản Tủ, xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn, ông Muồn vẫn chưa hết bàng hoàng vì trận lũ quét đã cuốn đi.
Cả ngôi nhà của ông là tài sản bao năm tích cóp của gia đình. Thì thiệt hại vừa rồi, cơn lũ quét này thì nhà ông coi như là hết sạch, coi như chẳng còn gì, chỉ có con người không. Bây giờ thì nói về bên đất đai cũng rất là cảm ơn Đảng và Chính phủ và các cháu quan tâm thu xếp mảnh đất cho tôi để mà dựa, để có chỗ ăn chỗ ở.
Xã Sơn Lương là xã thiệt hại nặng nề nhất của huyện Văn Chấn với 3 người chết và 7 người bị thương.
56 ngôi nhà bị thiệt hại, 65 hectare lúa hoa màu bị hư hại hoàn toàn.
Nhằm ổn định đời sống cũng như bảo đảm an toàn tính mạng của người dân, sau lũ 5 ngày.
Chính quyền xã đã chủ động phối hợp với phòng tài nguyên môi trường huyện Văn Chấn tiến hành lập.
Quy hoạch đất, vận động nhân dân hiến đất, tiến hành tái định cư khẩn cấp cho 15 hộ dân bị sập trôi nhà.
Về lâu dài.
Xã sẽ tiếp tục bố trí tái định cư cho những hộ trong vùng nguy hiểm.
Xã đã tiến hành thống kê các hộ gia đình bị thiệt hại, bị sập nhà và lũ cuốn trôi.
Xã đã khẩn trương thực hiện sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện và tỉnh.
Xã khẩn trương bố trí quỹ đất để bố trí tái định cư cho người dân.
Đến tại thời điểm này thì xã cũng đã thực hiện bố trí đảm bảo cho người dân nhận đất.
Khách quan, công bằng.